Sau dự thảo nâng chuẩn đào tạo tiến sĩ, thì mới đây Bộ Giáo dục và Đào tạo đã công bố tiếp dự thảo quy định tiêu chuẩn, thủ tục bổ nhiệm, miễn nhiệm chức danh giáo sư, phó giáo sư.
Theo dự thảo này, bắt buộc các ứng viên phải có công bố mới được công nhận chức danh giáo sư, phó giáo sư.
Điểm nổi bật nhất của dự thảo là nâng cao chuẩn năng lực nghiên cứu của chức danh giáo sư, phó giáo sư bằng các chỉ số cụ thể, như với tiêu chuẩn chức danh giáo sư.
Đến năm 2019, ứng viên thuộc nhóm ngành khoa học tự nhiên, kỹ thuật và công nghệ là tác giả chính và đã công bố được ít nhất 1 đến 2 bài báo khoa học trên tạp chí khoa học quốc tế hoặc phải có ít nhất một bằng độc quyền sáng chế.
Giáo sư Lê Thị Quý có kinh nghiệm nhiều năm tham dự các hội đồng bảo vệ luận án tiến sĩ cho rằng việc nâng chuẩn với chức danh giáo sư, phó giáo sư là điều rất quan trọng vì thầy có giỏi mới hướng dẫn được các nghiên cứu sinh giỏi.

Giáo sư Nguyễn Đình Đức đã hướng dẫn thành công rất nhiều nghiên cứu sinh của mình. Hầu hết các nghiên cứu sinh đã có công bố quốc tế độc lập. Thành công của nhóm nghiên cứu này đã khẳng định vai trò dẫn dắt của người thầy.